Tỉnh Tuyên Quang và Bộ Giao thông Vận tải đã long trọng tổ chức lễ khánh thành công trình cầu và đường dẫn cầu Bình Ca thuộc đường Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải, lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, các sở ban ngành tỉnh Tuyên Quang cùng đông đảo nhân dân trong tỉnh đã đến tham dự.
Cầu Bình Ca là công trình cầu cấp 2 với tổng chiều dài toàn cầu và đường dẫn là 12,92 km với kinh phí hơn 812 tỷ đồng bằng nguồn vốn trái phiếu chính phủ.
Việc đầu tư xây dựng công trình là để kết nối toàn tuyến đường Hồ Chí Minh từ Pác Bó, Cao Bằng đến đất mũi Cà Mau, góp phần hoàn chỉnh mạng lưới giao thông đường bộ, tạo điều kiện phát triển cho các tỉnh miền núi phía Bắc.
Tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Văn Thể, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đề nghị đơn vị quản lý công trình thực hiện tốt công tác duy tu bảo dưỡng để công trình luôn bảo đảm yêu cầu kỹ thuật, bền vững, khai thác sử dụng lâu dài. Tổ quốc.